Không chỉ thiếu nước sinh hoạt, sản xuất nông nghiệp cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều diện tích cây trồng, nông dân phải vận chuyển nước tới tận chân ruộng trong điều kiện chi phí quá cao.
Đây là thực trạng đang xảy ra tại ba huyện miền núi của tỉnh Phú Yên do hạn hán, nắng nóng gay gắt kéo dài.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những năm trước, chỉ cần vài cơn mưa, ruộng mía hơn 1,8 hectare của gia đình ông Đặng Văn Chi sẽ tự nảy mầm và phát triển xanh tốt.
Thế nhưng gần một tháng qua kể từ khi xuống giống, khu vực này trời không có mưa, mầm mía có ngoi lên được mặt đất cũng héo ngọn vì nắng hạn.
Để cứu mía non, không còn cách nào khác.
Ông Chi phải thuê xe tải lót bạt chở nước tưới một đợt hết 17 triệu đồng.
Một lần tưới đấy mình tưới khoảng nửa tháng, 20 ngày không mưa thì phải sẽ tưới lại tiếp.
Giờ nắng hạn phải tranh thủ chở nước tưới.
Nếu mà chở nước tưới thì 15 20 triệu nó còn đỡ hơn cái mình bỏ.
Nó chết là nó mất hết khoảng 45 50 triệu.
Cho nên là chở tới cứu được lúc nào được chút nào được.
Còn tại huyện miền núi Sơn Hòa, vùng trồng mía lớn nhất tỉnh Phú Yên với gần 13.000 ha, tới thời điểm này, hàng nghìn hecta vẫn chưa thể xuống giống.
Trong thời điểm nắng hạn như thế này, công ty chúng tôi khuyến khích bà con nông dân nên tận dụng chính sách ưu đãi của công ty.

Đã đến lúc mình làm nông nghiệp không quá phụ thuộc vào tự nhiên vì thời tiết đã thay đổi. After affecting the yields last year, it affected quite badly. Chúng tôi nhận thấy một số bà con bây giờ đã dần quan tâm tiếp cận chính sách đầu tư khoan giếng, lắp máy bơm tìm kiếm nguồn nước để chống hạn cho cây trồng, mang lại hiệu quả. So this year farmers are coming forward to take a lot of loan for the equipment and ponds where we don't charge interest. And
Không chỉ mía, hàng nghìn hecta sắn, cà phê, cao su ở các huyện miền núi tỉnh Phú Yên cũng đang thiếu nước trầm trọng.
Ngoài chung sức cùng các địa phương chống hạn, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo người dân tăng suất đầu tư, áp dụng các biện pháp kỹ thuật canh tác mới vào sản xuất, tưới tiết kiệm nước, sử dụng giống mía có khả năng chịu hạn cao, thích nghi với biến đổi khí hậu và kháng sâu bệnh hại.